Do đặc điểm là huyện miền núi, những năm trước đây trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vẫn còn một số thôn bản không có tri bộ và tri bộ ghép, thậm chí có nơi trắng đảng viên.
Từ thực trạng này, Tỉnh ủy Quảng Trị đã ban hành chỉ thị số 14 về tăng cường công tác phát triển đảng viên ở địa bàn.
Lĩnh vực còn khó khăn và ít đảng viên.
Nhiều chính sách chủ trương đã được chú trọng triển khai thực hiện.
Vì vậy đến nay, huyện Hướng Hóa không còn thôn bản trắng đảng viên.
Ở xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, trước đây chỉ có 7 tri bộ với 69 đảng viên.
Bằng nhiều cách làm khác nhau, công tác phát triển đảng viên mới đã được các chi bộ đảng cơ sở chú trọng triển khai.
Đến nay, xã Tân Lập đã có 12 chi bộ với 115 đảng viên. Bản thân tôi cũng thường xuyên về những là người cao tuổi, người có uy tín ở trong bản và nắm bắt tình hình và đặc biệt là nắm bắt những quần chúng tham gia và đóng góp các cái phong trào của quê hương.
Từ đó để giới thiệu cho Đảng. Đảng ủy cũng đã đăng cai mở một lớp cảm tình Đảng. Đảng ủy thì đã phân công các đồng chí trong thường vụ phụ trách từng thôn bản.
Toàn huyện Hướng Hóa có hơn 4.300 đảng viên, tăng hơn 1.200 đảng viên so với nhiệm kỳ vừa qua.
Hướng Hóa đã xóa thôn bản trắng về đảng viên và tri bộ ghép.
Trong phát triển đảng viên, Hướng Hóa đặc biệt quan tâm phát triển đảng viên trong các doanh nghiệp.
Để làm đầu tàu trong thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Hiện nay số lượng đảng viên doanh nghiệp làm kinh tế ở trên địa bàn là có 39 đảng viên.
Trong thời gian tới, Đảng bộ huyện Hướng Hóa xác định là tiếp tục chỉ đạo các tổ chức cơ sở Đảng.
Cần quan tâm hơn đến công tác phát triển đảng viên doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Chúng tôi sẽ có những cái chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện cho các đảng viên trẻ.
Tiếp tục là triển khai xây dựng các mô hình phát triển kinh tế có hiệu quả.
Vừa làm giàu cho bản thân, vừa hướng dẫn cho nhân dân đồng bào trong khu vực trong làm ăn kinh tế.
Đến nay, ở huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã có hàng trăm mô hình đảng viên làm kinh tế giỏi.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tổng thu ngân sách trên địa bàn huyện Hướng Hóa hơn 700 tỷ đồng, tăng gần gấp đôi so với nhiệm kỳ trước.
Với mục tiêu chủ động hội nhập, đổi mới sáng tạo, đột phá trong các lĩnh vực trọng tâm, trọng điểm về kinh tế xã hội.
Đảng bộ và nhân dân trong huyện phấn đấu xây dựng Hướng Hóa trở thành huyện miền núi kiểu mẫu trong thời gian tới.